Dựng nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân. Bây giờ là 18 giờ, xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ ngày 15 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới và ngay sau đây mời quý vị đến với phần tin chi tiết.
Mở đầu là một số tin tức an ninh trật tự.
Vào tối qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã công bố thông tin ban đầu về vụ án liên quan đến cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Theo đó, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, cựu trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long Phạm Hồng Hà bị khởi tố bắt tạm giam.
Vì có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3 và Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Liên quan đến vụ án này, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 6 bị can thuộc Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó bắt giam ba bị can Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đỗ Công Hào, giám đốc; Phạm Văn Trinh, phó giám đốc.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can gồm Nguyễn Hải Anh, nguyên phó giám đốc phụ trách kỹ thuật.
Ngô Thị Thu Lư, nguyên trưởng phòng kế hoạch, Lê Kim Hoa, nhân viên công ty.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 10 và 14 tháng 5 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố bắt tạm giam đối với các bị can nguyên là lãnh đạo.
Và nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long gồm Bùi Sĩ Giáp, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và tu bổ.
Tôn tạo cảnh quan, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, Phạm Thái Dương, nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Về hành vi nhận hối lộ, Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang xác minh điều tra truy bắt hàng chục thanh niên.
Mang hung khí bom xăng hỗn chiến trên đường Phạm Văn Thuận thuộc thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 2 giờ sáng nay, hàng chục thanh niên đã hẹn gặp nhau trên đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn gần khu vực cầu Vạt, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây thì hai nhóm thanh niên đã xảy ra xô xát, sau đó dùng bom xăng ném vào nhau.
Đáng chú ý, trong cuộc hỗn chiến liên tiếp có tiếng nổ lớn nghi giống tiếng súng.
Vụ việc đã làm người đi đường một phen hoảng sợ, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Tối qua, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã kịp thời phát hiện.
Và giải cứu thành công bốn mẹ con tại xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị mắc kẹt trong đám cháy.
Sự việc một lần nữa khiến người dân vô cùng cảm phục về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy.
Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời thực hiện các phương án giải cứu người dân mắc kẹt ở trong đám cháy.
Tổ tuần tra kiểm soát đã phối hợp cùng với người dân phá cửa.
Phía trước để vào. Sau đó là sau khi phá cửa thì chúng tôi thấy đám cháy rất là lớn và khói đen.
Không tiếp cận được thì chúng tôi đã di chuyển ra phía đằng sau và hướng dẫn chị Hiền cùng ba cháu nhỏ.
Là đi di chuyển về phía lan can ở tầng 2.
Sau đó chúng tôi cùng với người dân thì đã tiến hành lối thang và tôi và cùng các đồng chí trong đội cảnh sát giao thông.
của tổ tổng trang kiểm soát đã trực tiếp

Khi đó thì tôi.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã có nhiều tấm gương dũng cảm, cứu người.
Những hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã được quần chúng nhân dân vô cùng biểu dương ghi nhận.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Như chúng tôi đã từng phản ánh, khi giá các loại vật liệu xây dựng tăng cao.
Thì tình trạng khai thác cát trái phép cũng đã và đang phức tạp trở lại.
Ghi nhận của phóng viên tại Sơn La, chỉ trong vòng chưa đến 2 km dọc bờ sông Đà.
Nhưng đã có tới ba bãi tập kết cát đang hoạt động.
Trong đó có cả những bãi tập kết chỉ mới bị xử phạt hồi đầu năm nay thôi.
Điều này cho thấy để giải quyết tình trạng khai thác trái phép tài nguyên thiên nhiên.
Góp phần ổn định an ninh trả tự, các lực lượng chức năng cần nhiều biện pháp đồng bộ và cứng rắn hơn nữa.
Ngày 11 tháng 5, tại địa bàn xã Tạ Khoa.
Giáp danh với xã Mường Khoang, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Từ thông tin cung cấp của quần chúng nhân dân, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an huyện Bắc Yên tiến hành kiểm tra, bắt giữ 4 tàu đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Các đối tượng đều khai nhận hút cát thuê cho một số chủ tàu ở xã Tạ Khoa, huyện Bắc Yên.
Và được trả tiền công 200.000 đồng một người một lần hút cát đầy tàu khoảng 50 mét khối. Thứ nhất là.
Địa điểm địa hình nó phức tạp, nó trên sông nước, nó thuyền bè nó không phải là dễ tiếp cận.
Thứ hai là việc tiếp cận đối tượng rất khó do mặt bằng trên sông nước lúc đấy là nó trống vắng, nó phản.
Nếu mà các đối tượng phát hiện ra phát thì cái thuyền của các đối tượng có công suất cao có thể bỏ chạy bất kỳ lúc nào.
Nên tổ công tác khi tiến hành tiếp cận là phải rất thận trọng và thực hiện rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ.
Tổng số khối lượng cát các đối tượng khai thác trái phép ở bốn tàu.
Tại thời điểm bị lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra là 135 mét khối.
Được biết, công an xã Mường Khoa cũng đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hai bãi tập kết cát hồi đầu năm hai nghìn hai mươi.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, tôi đang có mặt tại một trong những bãi tập kết cát.
Với số lượng tương đối lớn dọc bờ sông Đà thuộc địa phận huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Hiện tại thì lực lượng công an đang phối hợp cùng với các cơ quan chức năng của huyện.
Tiến hành đo đạc, đánh giá khối lượng cát được tập kết tại đây.
Và theo khảo sát của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
Trong vòng khoảng 2 km dọc bờ sông Đà đã có 3 bãi tập kết cát như thế này.
Thực hiện sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã thực hiện kế hoạch trinh sát liên hoàn.
Đã bắt giữ được 4 tàu cát đang hoạt động trên sông.
Với khối lượng cát bị hút lên rất lớn trong một đêm.
Tại địa bàn xã Tà Khoa.
Qua cái việc này đã ngăn chặn cái tình trạng hút cát trên địa bàn xã Tạ Khoa.
Huyện Bắc Yên gây nhức nhối trong cái dư luận.
Đồng thời cơ quan điều tra hiện nay cũng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn dứt điểm tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Tới đây, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La sẽ tiến hành kiểm tra.
Kiểm soát trên sông, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi khai thác.
Vận chuyển, mua bán cát lậu nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ, sét và sạt lở đất xảy ra trong tuần qua tại các tỉnh Cao Bằng, Yên Bái.
Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Bắc Cạn, Điện Biên, Bắc Giang, Thái Nguyên.
Thái Bình, Hưng Yên đã làm 9 người tử vong.
Ngoài ra thiên tai cũng làm 4 nhà bị đổ sập, 96 nhà bị hư hỏng thiệt hại.
Hơn 5 triệu hecta lúa hoa màu, cây ăn quả bị ngập, gần 48 hecta thủy sản bị thiệt hại.
Hiện chính quyền các địa phương bị thiệt hại bởi thiên tai đã và đang nỗ lực triển khai.
Thực hiện công tác tiếp tục chủ động ứng phó với mưa lũ và khắc phục hậu quả.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Tiếp theo mời quý vị cùng cập.
Điều tra Công an tỉnh Bình Thuận, số điện thoại 025 23 428 125 hoặc liên hệ số 039 737 6455. Ngày 15 tháng 5, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1984, ngụ tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Ngọc Thêm, sinh năm 1985, ngụ tại phường 12, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là hai đối tượng đã vào vựa hoa kiển ở thành phố Sa Đéc, trộm xe chuyên chở cây cảnh đã bị camera nhà dân ghi lại. Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 5, tại một vựa hoa kiển nằm trên đường vành đai DT 848 thuộc xã Tân Quy Tây.
Hai thanh niên đi thẳng vào trong vựa thản nhiên trộm chiếc xe chuyên chở cây cảnh trị giá hàng chục triệu đồng ra bên ngoài.
Rồi lên xe rời đi khi vựa kiển còn sáng đèn và có người trông giữ.
Mới đây, trong quá trình tuần tra, Công an xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc phát hiện Hải và Thêm điều khiển xe mô tô che biển số có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng lại kiểm tra và mời về trụ sở công an xã làm việc.
Hai đối tượng này đã khai nhận cả hai là thủ phạm thực hiện vụ trộm xe chở cây cảnh nói trên.
Sau khi lấy trộm, cả hai đã điều khiển xe chạy về hướng cầu Mỹ Thuận để bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Khi quay lại thành phố Sa Đéc định thực hiện hành vi trộm lần thứ hai thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, Hải khai nhận đã có hai tiền án, từng bị xử phạt 12 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Cần Thơ vừa hoàn thành 2 ngày tập huấn nghiệp vụ công tác đăng ký xe.
Và kỹ năng sử dụng phần mềm đăng ký quản lý phương tiện giao thông cho công an cấp huyện, cấp xã.
Từ ngày 21 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ tiến hành phân cấp công tác đăng ký xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện.
Cho công an cấp huyện, cấp xã thực hiện.
Theo đó, 27 đơn vị công an cấp xã trên địa bàn thành phố Cần Thơ đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Theo thông tư số 15 của Bộ Công an, sẽ tiếp nhận giải quyết các hồ sơ đăng ký xe mô tô, xe gắn máy và xe máy điện.
Qua đó tạo điều kiện phục vụ người dân được nhanh chóng, hiệu quả, đảm bảo kịp thời triển khai.
Thực hiện hai thông tư 15 và 16 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thưa quý vị, đề án 06 góp phần nâng cao hiệu quả của công tác quản lý nhà nước trên rất nhiều lĩnh vực.
Góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm trên không gian mạng, đồng thời nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Góp phần xác định rõ trách nhiệm của cá nhân, doanh nghiệp, ngăn chặn tình trạng trốn thuế, gian lận thương mại.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Qua thời gian triển khai thực hiện đề án 06, Công an thành phố đã bắt giữ 94 bị can truy nã từ việc thu thập dữ liệu dân cư.
Trong 3 năm qua, Công an Tp Hcm đã nỗ lực thực hiện hai dự án lớn là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
và cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nhưng Công an thành phố đã phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành.
Chính quyền địa phương thực hiện có hiệu quả, góp phần vào công cuộc cải cách hành chính và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thu nhận và làm sạch được hơn 7 triệu cái phiếu thu thập về dân cư, đạt 99,8% và mở 3 đợt cao điểm làm cái căn cước công dân gắn chip điện tử.
Gần 5 triệu 500 hồ sơ căn cước công dân, đạt 9.
Trong đó thì chúng ta thực hiện cấp căn cước công dân thì chúng ta phát hiện và bắt được 94 đối tượng truy nã.
Thu nhận và số định danh cá nhân được trên 70.000 trường hợp.
Đặc biệt là chúng ta trong cái đợt vừa qua thì chúng ta thực hiện cấp căn cước công dân cho cái đối tượng là sinh 2004 và 2007 để thi vào cấp 3 và tốt nghiệp phổ thông.
Hiện Công an tp Hcm là đơn vị tiên phong đầu tiên.
Trong cả nước xây dựng và đưa vào khai thác cổng dịch vụ hành chính công, đã có 102 thủ tục hành chính cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 2, mức độ 3, mức độ 4 thuộc 11 lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, để đáp ứng nhiệm vụ thực hiện hiệu quả đề án 06 hiệu quả phù hợp với tình hình thực tế thì vấn đề về nhân lực, cơ sở vật chất tại công an phường, xã, thị trấn cần phải được quan tâm hơn nữa.
Chưa đảm bảo được cái yêu cầu, cho nên là đề nghị là các đồng chí.
Ở cấp quận, huyện và thành phố Thủ Đức là chúng ta quan tâm về cái nơi làm việc của lực lượng công an và nơi làm việc cái dịch vụ công trực tuyến của cấp quận, cũng như là cấp xã và lực lượng công an.
Làm sao đó chúng ta bước đầu và cơ bản để phục vụ yêu cầu trước mắt, mà sau đó có cái lộ trình để chúng ta thực hiện về lâu dài để ổn định.
Phải nói là cái cơ sở vật chất đó là nơi làm việc để chúng ta tiếp đón nhân dân, doanh nghiệp.
Cũng như là phục vụ cho cái lực lượng trực tiếp thực thi cái nhiệm vụ thực hiện đề án 06 này tại cơ sở, tại trụ sở làm việc.
Một cách thuận tiện hơn, một cách đàng hoàng hơn, nó để phục vụ cho nhân dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm nhận định dữ liệu dân cư có vai trò lớn trong phát triển kinh tế xã hội.
Cần tận dụng ưu thế, giá trị để phục vụ hoạt động của thành phố, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, tạo lập dữ liệu đầy đủ chính xác, tối ưu hóa việc sử dụng.
Vì vậy, việc bảo mật thông tin, kiểm tra giám sát tiến độ cũng là vấn đề rất quan trọng.
Hoạt động chia sẻ dữ liệu là sử dụng dữ liệu này được tốt.
Và ngoài ra đó thì cái việc mà đảm bảo dữ liệu sống sạch, chính xác là rất cần cho sự cập nhật thường xuyên, có sự kiểm tra, giám sát đầy đủ.
Và vì vậy á, thì song song với đó thì chúng ta có một cái công tác không thể quên được, đó công tác an toàn bảo mật thông tin.
Thì đề nghị các đồng chí không chỉ là công an thành phố và Sở Thông tin Truyền thông.
Phải ý thức cái vấn đề này ở mức độ cao nhất.
Và nguyên tắc mọi công việc thì phải có giám sát, phải có đôn đốc thực hiện thì mới hiệu quả được.
Với đề án 06, thông tin về công dân sẽ dần được tích hợp trên hệ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Dần dần hướng đến việc sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho nhiều giấy tờ khác.
Thành phố Hồ Chí Minh được kỳ vọng là địa phương đi đầu song song với chương trình chuyển đổi số của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như xây dựng thành công đề án.
Xây dựng tp hcm thành đô thị thông minh.
Diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 5, Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024.
Sự kiện thường niên do Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức đang thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Ngày hội được kỳ vọng sẽ kích cầu ngành du lịch trong bối cảnh vừa trở lại sau dịch Covid-19.
Đồng thời là cơ hội để du khách tìm kiếm những tour du lịch với mức giá ưu đãi.
Dù thời tiết 2 ngày cuối tuần khá oi bức, song công viên Lê Văn Tám, địa điểm chính diễn ra ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ghi nhận số lượng lớn người tới tham quan, tìm hiểu và đặt mua các tour tuyến.
Với sự đồng hành của gần 50 tỉnh thành cùng hơn 100 gian hàng của các doanh nghiệp du lịch ở khắp cả nước.
Người dân khi tới với ngày hội du lịch lần này có dịp tiếp cận hàng loạt điểm đến.
Các chương trình tour khuyến mại cả trong và ngoài nước cùng nhiều quà tặng có giá trị.
Do 2 năm qua cũng không có được đi đâu do cái tình hình Covid á, nên là.
Cũng muốn là đi đâu để cũng như là xả stress với lại đi đâu đó để cũng như là khám phá thêm.
Thì ở đây có những cái tour nước ngoài như Singapore hay là những cái tour khác mà đến những cái nơi đang mở cửa chị cũng muốn đến để du lịch.
Thấy cũng có những cái công ty họ đưa chương trình khuyến mãi 50 nè, rồi giảm bao nhiêu phần trăm.
Rồi tặng kèm những cái quà tặng đó thì cũng khá là hấp dẫn.
Hiện tại thì cái công văn của Việt Nam khi mà mở cửa lại là từ ngày 15 tháng 5.
Là sẽ không còn phải trước.
Khi về nhập về Việt Nam không cần phải test Covid nữa thì lượng khách hỏi về tour nước ngoài nó trở nên tăng lên khá là nhiều.
Hầu như là khách hàng hỏi về các tour châu Á như Thái Lan, Sing Mã hoặc là Dubai và các tuyến xa hơn như châu Âu vẫn rất là nhiều.
Và nhu cầu của khách hàng thật sự là rất là có rất là nhiều, nhưng mà do là trước đây thì cái dịch nó quá hoành hành.
Thành ra là nó làm chặn đi cái cơ hội của khách.
Thì bây giờ cũng là cái cơ hội để mà các công ty lữ hành tung những cái chương trình khuyến mãi hoặc là những cái chương trình đặc sắc hơn.
Để mà câu khách.
Theo ông Trần Thế Dũng, Tổng giám đốc công ty lữ hành Fiditur, Vietlustour.
Ngày hội du lịch năm nay không chỉ là sự kiện quảng bá thương hiệu du lịch tp hcm sau dịch.
Mà còn khởi đầu cho chặng phục hồi quan trọng của các doanh nghiệp lữ hành ở cả ba thị trường du lịch.
Chúng tôi cũng có những chính sách rất là ưu đãi dành cho khách hàng khi đến mua tour trực tiếp tại gian hàng.
Và chúng tôi xác định ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm nay cũng là một cái.
Cái thời điểm hết sức là quan trọng và đặc biệt mà có thể là một cái điểm nhấn sẽ giúp chúng tôi.
Cơ hội để giúp cho lữ hành Vintour Vietluxtour chúng tôi quảng bá các sản phẩm của mình.
Để chuẩn bị cho giai đoạn bán chủ lực, đó là giai đoạn hè sắp tới.
Và với tình hình kiểm soát dịch bệnh rất là tốt của Việt Nam hiện nay cũng như là thế giới.
Thì chúng tôi tin rằng là giai đoạn hè sẽ là cái bước có thể nói là giai đoạn 1 của quá trình phục hồi của du lịch Việt Nam.
Do đó đây là cái cơ hội mà các doanh nghiệp lữ hành.
Như là Viettour, Viettour chúng tôi đã tận dụng tham gia cái ngày hội du lịch năm nay để quảng bá sản phẩm dịch vụ của mình.
Ngày hội chợ du lịch diễn ra tại công viên Lê Văn Tám.
Ngày hội du lịch tp hcm năm nay còn có các hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Trình diễn áo dài, chuỗi hội thảo tọa đàm về du lịch.
Và các chương trình xúc tiến liên kết du lịch giữa tp hcm với các tỉnh thành.
Tại lễ khai mạc Ngày hội du lịch Tp Hcm năm 2022.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn xây dựng ngày hội du lịch không chỉ là sự kiện thường niên của ngành du lịch thành phố.
Mà còn là sự kiện đánh dấu sự trở lại mạnh mẽ của du lịch Việt Nam trong trạng thái bình thường mới.
Để phục hồi du lịch, thành phố cũng đã xác định liên kết vùng là tư duy chiến lược.
Ninh đã tích cực đẩy mạnh và thực hiện các thỏa thuận hợp tác phát triển du lịch với các vùng liên kết.

Tạo ra nhiều sản phẩm liên vùng và nhiều tuyến hoạt động mới hơn.
Thành phố cũng đã tổ chức các đoàn công tác, đã phối hợp với nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Theo các thỏa thuận hợp tác đã ký kết để kết nối, tổ chức lại nhiều hoạt động du lịch nội địa.
Những nỗ lực liên kết đó đã mang lại những hiệu quả rất tích cực, làm cho du khách đến với thành phố ngày càng tăng hơn.
Và doanh thu từ dịch vụ và du lịch ngày càng phát triển hơn.
Đã góp phần kích cầu du lịch, thực hiện một kế hoạch mở cửa lại hoàn toàn du lịch Việt Nam.
Trong trạng thái bình thường mới theo chỉ đạo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Với không khí sôi động những ngày qua, Ngày hội du lịch Tp Hcm lần thứ 18 đã cho thấy.
Sự sẵn sàng của ngành du lịch trước mùa cao điểm du lịch nội địa.
Cũng như sự chuẩn bị kỹ cho mùa cao điểm du lịch quốc tế vào cuối năm.
Thể hiện quyết tâm phục hồi và phát triển của du lịch các địa phương.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của kinh tế cả nước.